Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử các bị cáo Lý Thị Loan hay còn gọi là Loan Cá, trú tại thành phố Biên Hòa, Hoàng Thị Tuyết Nhung, trú tại thành phố Biên Hòa và Trần Công Đại, trú tại thành phố Cần Thơ về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2019 đến tháng 5 năm 2020, Loan đã thuê đất mở bãi giữ xe và thuê một số thanh niên làm trong bãi giữ xe của mình.
Loan đã đứng ra thu tiền của những người dân buôn bán tại chợ tự phát, cổng sau công ty trách nhiệm hữu hạn Trang Sinh Việt Nam, xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Lúc đầu thì Loan giao cho Đại thu tiền hàng ngày của những người buôn bán ở chợ, sau đó lại giao cho Nhung và Tiến là chồng của Nhung thu tiền.
Trong quá trình thu tiền thì những người nào không chịu đóng tiền sẽ bị Đại, Nhung và Tiến chửi bới đe dọa, không cho bán hoặc đập phá đồ đạc, hàng hóa của họ.
Ai muốn vào chợ buôn bán đều phải thông qua sự cho phép của các đối tượng này.
Bằng cách này thì các bị can đã chiếm đoạt của 40 tiểu thương số tiền gần 130 triệu đồng.
Dự kiến vào ngày 6 tháng 12, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu sẽ tuyên án các bị cáo.